Cơn mưa kéo dài trong chiều nay tại thành phố Sơn La đã làm đường ngập như sông, nhiều phương tiện không thể di chuyển.
Ngay lập tức, lực lượng công an các cấp đã có mặt kịp thời để giúp dân.
Mưa lớn, nước đổ về nhanh, các phương tiện di chuyển tại khu vực trung tâm thành phố Sơn La phải nhích từng mét một.
Lượng xe chết máy nhiều khiến cho tình hình giao thông càng khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát giao thông và các đội nghiệp vụ đã nhanh chóng được huy động.
Vừa phân luồng, giải tỏa các điểm ùn tắc, vừa cứu hộ các phương tiện bị chết máy của người dân.